Ngày hôm nay đã là ngày mùng 4 Tết, ngày đẹp để xuất hành đầu năm.
Để chuyến đi suôn sẻ và ý nghĩa, quý vị đừng quên lưu ý nhỏ sau đây.
Nam Bộ ngày hôm nay sẽ tiếp tục là chuỗi ngày nắng mạnh, thời tiết dễ chịu để du xuân.
Trong khi đó thì Bắc Bộ lại có gió rét mạnh hơn, không khí lạnh tăng cường.
Thủ đô Hà Nội ngày hôm nay cao nhất chỉ 16 độ C, trong khi cường độ gió mạnh.
Tốc độ gió cũng tăng lên gấp đôi so với ngày hôm qua, có thể đạt 15 km một giờ, rét đậm rét hại.
Quý vị du xuân nhớ chuẩn bị trang phục phù hợp.
Chúc quý vị và các bạn những ngày xuân sức khỏe và an yên.